Chóng thấy phản ứng kháng thể mạnh mẽ. Các nhà nghiên cứu tại Cardiff cũng nhận thấy phản ứng mạnh mẽ của tế bào T, cánh tay của hệ thống miễn dịch được cho là rất quan trọng để chống lại virus.
Bác sĩ Mark Bonfors, một nhà khoa học lâm sàng cho biết, khả năng thanh thải SARS-CoV-2 cuối cùng đã được xác nhận 72 ngày sau liều tiêm chủng đầu tiên và 218 ngày kể từ khi Lester xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Đó là một khoảnh khắc đáng kinh ngạc.
Đây là lần đầu tiên vaccine mRNA được sử dụng để loại bỏ nhiễm trùng COVID-19 mãn tính.
Điều quan trọng là bệnh nhân đã dung nạp tốt vaccine.
Và tạo thành công phản ứng kháng thể mạnh và tế bào T.
Điều này rất đáng chú ý vì phản ứng của Leicester đối với việc tiêm chủng thông thường trong quá khứ là rất hạn chế.
Các nhà khoa học sẽ cần phải nghiên cứu thêm để xác định mối liên hệ và xem liệu nó có thể được sử dụng để điều trị trong các trường hợp khác hay không.
Tiến sĩ Polford cho biết, tất cả chúng ta đều đã thấy rằng tiêm chủng quan trọng như thế nào đối với cuộc chiến chống lại đại dịch toàn cầu đang diễn ra.
Nhưng nghiên cứu của chúng tôi là nghiên cứu đầu tiên nêu bật tiềm năng thú vị để nó được sử dụng như một phương pháp điều trị trong nhiễm trùng COVID-19 mãn tính.